Hiện các địa phương trên địa bàn thành phố Hà Nội đang bước vào vụ thu hoạch lúa hè thu năm 2023.
Để tạo điều kiện thuận lợi cho người dân trong việc tiêu thụ cũng như là bảo đảm chất lượng an toàn vệ sinh thực phẩm.
Các mô hình liên kết trong sản xuất và tiêu thụ lúa gạo ngay từ đầu vụ đã được triển khai.
Đây là cánh đồng trồng lúa chất lượng cao Japonica trên diện tích 35 hectare ở xã Hùng Tiến, huyện Mỹ Đức, thành phố Hà Nội.
Cánh đồng này được sản xuất bởi sự liên kết của Hợp tác xã Nông nghiệp xã Hùng Tiến với doanh nghiệp.
Tại đây, phía doanh nghiệp hỗ trợ bà con từ nguồn giống đến vật tư và bao tiêu sản phẩm.
Nhờ đó, các xã viên của hợp tác xã luôn yên tâm sản xuất. Sở Nông nghiệp Phát triển Nông thôn thành phố Hà Nội cũng như các cấp.
Đã đầu tư cho bà con xã viên là giống là 50%, vật tư phân bón là 50% và bà con chúng tôi thì được cái sự hỗ trợ mà lại được chuyển giao cái tiến bộ khoa học kỹ thuật để thâm canh cây lúa chất lượng cao, lại được liên danh liên kết với công ty bao tiêu sản phẩm.
Thì đối với hợp tác xã chúng tôi và bà con hết sức là phấn khởi.
Đối với địa bàn Hà Nội chúng tôi lấy 4 xã trọng điểm.
Đầu tiên là Mỹ Đức, chúng tôi đã làm quen từ 2015, chúng tôi liên tục khảo sát tất cả các chất lượng của các xã.
Và đến giờ thì xã Mỹ Thành cũng đã là một trong những xã mà đạt về cái tiêu chuẩn hướng tới hữu cơ.
Năm 2019, Trung tâm Phát triển Nông nghiệp Hà Nội thực hiện chương trình sản xuất lúa chất lượng cao.
Japonica trên diện tích 865 ha tại một số huyện của Hà Nội.
Thông qua việc kết nối này, tư duy của người dân đã dần thay đổi hướng sản xuất lúa hàng hóa.
Theo tiêu chuẩn và đáp ứng chất lượng do doanh nghiệp yêu cầu.
Thường xuyên là đi kiểm tra và đánh giá cũng như là cho test các cái mẫu, mẫu đất, mẫu nước và mẫu gạo.
Để cho bà con làm.
Thực hiện theo đúng quy trình, đạt cái tiêu chuẩn đã đề ra.
Đến nay thì tất cả những cái điểm mà thực hiện trong chương trình thì đã đạt là 65 hecta là đạt.
Theo cái diện tích sản xuất theo hướng hữu cơ và diện tích còn lại thì là 100% là đạt cái tỷ lệ.
Cái diện tích là đảm bảo sản xuất an toàn và theo tiêu chuẩn Việt Nam.
Việc liên kết trong sản xuất và tiêu thụ lúa gạo giúp nâng cao giá trị sản phẩm.
Đáp ứng được yêu cầu thị trường trong và ngoài nước.